Trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước tới Nhật Bản, hôm nay sau lễ đón tại sân bay quốc tế Haneda, thủ đô Tokyo.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đi thăm tỉnh Gunma.
Tại đây, Chủ tịch nước đã có buổi tiếp thống đốc Masaaki Osawa.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao tình cảm của Thống đốc Ohsawa dành cho Việt Nam.
Khi đã chọn Việt Nam là nước đầu tiên đi thăm ngay sau khi tái nhậm chức vào năm 2015.
Gunma là một tỉnh hiện có khoảng 7.000 người Việt Nam đang sinh sống làm việc.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước đề nghị lãnh đạo tỉnh Gunma thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác với các địa phương Việt Nam.
Nhằm khai thác hiệu quả tiềm năng sẵn có thông qua đẩy mạnh các hoạt động giao lưu nhân dân.
Thúc đẩy hợp tác du lịch, đầu tư của doanh nghiệp tỉnh Gunma vào Việt Nam.
Đặc biệt trong các lĩnh vực tỉnh Gunma có thế mạnh như là nông nghiệp.
Nhất là nông nghiệp sử dụng công nghệ cao, công nghiệp chế biến, bảo quản hàng nông sản.
Thống đốc Osawa bày tỏ vinh dự được đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tới thăm tỉnh Gunma.
Ông Osawa đã báo cáo với Chủ tịch nước về tình hình hợp tác giữa tỉnh Gunma và Việt Nam trong thời gian qua.
Ông cho biết hiện nay đã có 12 doanh nghiệp của tỉnh đầu tư tại Việt Nam.
Và tỉnh đang hỗ trợ cho gần 40 doanh nghiệp đầu tư vào Việt Nam trong thời gian tới.
Ông Osawa khẳng định.
Tỉnh Gunma rất mong muốn tăng cường hợp tác với các địa phương Việt Nam.
Muốn tiếp nhận hơn nữa các lao động chất lượng cao, thực tập sinh kỹ năng Việt Nam sang làm việc tại tỉnh.
Tiếp đó tại tỉnh Gunma, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đi thăm nhà máy Meabasi, công ty Koganei Seiki.
Đây là nhà máy chế tạo động cơ xe ô tô nổi tiếng của Nhật Bản.
Đã từng có một số kỹ thuật viên người Việt Nam làm việc tại đây.
Chủ tịch công ty Koganei Seiki đã giới thiệu vắn tắt với Chủ tịch nước.
Trần Đại Quang về tình hình hoạt động của công ty.
Và đưa Chủ tịch nước Trần Đại Quang đi thăm một số phân xưởng, xem các sản phẩm của nhà máy.